Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 5 tháng 12 tới ngày 11 tháng 12 năm 2016 của truyền hình Nhân dân.
Và mở đầu chương trình, như thường lệ, hãy cùng chúng tôi điểm qua những sự kiện chính đã diễn ra trong tuần. Ngày 6 tháng 12 tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh và phường Thạch Bàn, quận Long Biên.
hãy cùng chúng tôi điểm qua những sự kiện chính đã diễn ra trong tuần
Phát biểu với cử tri huyện Đông Anh và quận Long Biên, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng những ý kiến của cử tri đã đề cập toàn diện đến những vấn đề của đất nước, thủ đô Hà Nội và địa phương.
Tổng Bí thư khẳng định tham nhũng và lợi ích nhóm ở giai đoạn nào cũng có, nhưng đang diễn biến rất nghiêm trọng ở nước ta.
Nhiệm kỳ nào, Đảng Cộng sản Việt Nam cũng có nghị quyết về chống tham nhũng, suy thoái trong Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đang được triển khai nghiêm túc với tinh thần làm đến nơi đến chốn, làm nhiều lần, kiên quyết và kiên trì.
Chiều ngày 7 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt đoàn đại biểu phụ nữ quân đội đến chào.
Và báo cáo thành tích nhân dịp Đại hội đại biểu phụ nữ quân đội lần thứ 6 giai đoạn hai nghìn.
Các đại biểu phụ nữ quân đội lần này đại diện cho gần 10 vạn phụ nữ quân đội công tác trên các lĩnh vực, các loại.
Đơn vị và trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Nói chuyện với các đại biểu phụ nữ quân đội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin rằng với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Chắc chắn sắp tới, phụ nữ quân đội sẽ hoàn thành xuất sắc hơn nữa nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với danh hiệu anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang.
Sáng ngày 9 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị cán bộ toàn quốc học tập.
Quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Hội nghị cán bộ toàn quốc học tập quán triệt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng lần này.
Nhằm giúp cán bộ chủ chốt các ban, bộ, ngành, các cơ quan trung ương, các tỉnh ủy.
Nắm vững nội dung cơ bản, những điểm mới của nghị quyết.
Đồng thời vận dụng vào việc xây dựng chương trình hành động của tập thể và cá nhân.
Đẩy nhanh việc đưa nghị quyết vào cuộc sống, hoàn thành các mục tiêu do nghị quyết đề ra.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, để thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương.
Về xây dựng Đảng thì nhận thức phải chín, tư tưởng phải thông, quyết tâm phải lớn và biện pháp phải vững.
Bộ Chính trị tin tưởng rằng với quyết tâm chính trị rất cao của toàn Đảng.
Sự đồng tình ủng hộ mạnh mẽ của toàn dân, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Nhất định sẽ chuyển biến được tình hình để không phụ lòng mong đợi của nhân dân đối với Đảng.
Nhân kỷ niệm 60 năm hệ y tế dự phòng 1956-2016, vào sáng ngày 5 tháng 12.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt thân mật với các cán bộ y tế tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp cho công tác y tế dự phòng.
Tại buổi gặp, thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng và biểu dương những thành tích, đóng góp to lớn.
Mà các thế hệ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động hệ y tế dự phòng toàn quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước yêu cầu ngành y tế nói chung, y tế dự phòng nói riêng cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Chủ động, linh hoạt và sáng tạo, nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt các chức năng, nhiệm vụ được giao.
Sáng ngày 6 tháng 11 tại Hà Nội, Học viện Tòa án đã long trọng tổ chức.
Lễ khai giảng năm học mới. Đến dự lễ khai giảng có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng đông đảo cán bộ giáo viên và sinh viên Học viện Tòa án.
Tại lễ khai giảng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu.
Những kết quả, thành tích xuất sắc mà các thế hệ cán bộ, giảng viên, công nhân viên.
Học viên đã đạt được trong thời gian qua để góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ của ngành tòa án nói chung, Học viện Tòa án nói riêng.
Chủ tịch nước yêu cầu Học viện Tòa án cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Thực hiện nghiêm túc các chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng, nghị quyết hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Trong đó tập trung nghiên cứu, xây dựng chương trình, nội dung, phương pháp giảng dạy và học tập theo hướng hiện đại.
Sáng ngày 5 tháng 12 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự diễn đàn doanh nghiệp thường niên cuối kỳ 2000.
Chủ đề của diễn đàn năm nay là nâng cao vai trò của khu vực kinh tế tư nhân.
Năm 2016 là năm đầu tiên có số lượng doanh nghiệp thành lập mới đạt mức kỷ lục.
Vượt con số 100.000 doanh nghiệp mới thành lập.
Mới đây, Ngân hàng Thế giới cũng đã công bố chỉ số môi trường kinh doanh.
Trong đó có Việt Nam tăng đến 9 bậc vào nhóm 5 quốc gia đứng đầu ASEAN.
Đây là minh chứng rõ nhất thể hiện những kết quả ban đầu của quá trình tăng trưởng kinh tế và phát triển doanh nghiệp ở Việt Nam.
Qua 4 phiên thảo luận, Thủ tướng đánh giá có 7 nội dung thiết thực, phù hợp với chiến lược phát triển kinh tế Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng cam kết tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Chính sách pháp luật, cải cách hành chính, tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, tạo điều kiện để khu vực kinh tế tư nhân phát triển mạnh mẽ.
Chiều ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội đã khai mạc hội nghị toàn quốc triển khai công tác sắp xếp.
đổi mới doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nhấn mạnh trong giai đoạn vừa qua, mặc dù chủ trương của Đảng, Nhà nước là phải đổi mới.
Sắp xếp, cổ phần hóa doanh nghiệp mạnh mẽ nhưng công tác này vẫn chưa đạt được hiệu quả cao.
Ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị này, các đại biểu cần phải tìm ra nguyên nhân.
Vì sao thoái vốn nhà nước và cổ phần hóa tại các doanh nghiệp lại thấp như hiện nay?
Hội nghị thượng đỉnh kinh tế ASEAN Bloomberg 2016 đã diễn ra vào sáng ngày 8 tháng 12.
Tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu khai mạc.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng khẳng định Việt Nam đang cùng các nước ASEAN tiếp tục củng cố.
Làm sâu sắc hơn nữa liên kết ASEAN, xây dựng một cộng đồng ASEAN vận hành theo luật lệ.
Thực sự hướng tới người dân, bảo đảm tốt nhất quyền và lợi ích cho người dân.
Có quan hệ rộng mở với các đối tác có vai trò và vị thế ngày càng quan trọng ở cả trong khu vực và toàn cầu.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và chào đón tất cả các doanh nghiệp ASEAN và quốc tế đã chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư tin cậy.
Chiều ngày 8 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã tới thủ đô New Delhi, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ.
Theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Mohamed Hamid Ansarin và Chủ tịch Hạ viện Sumicha.
Mahajan. Đón đoàn tại sân bay quân sự Palaham có Tổng thư ký Hạ viện Ấn Độ Anup Mishra.
Ngay trong chiều tối ngày 8 tháng 12, sau khi đến Ấn Độ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi gặp mặt các cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Ấn Độ.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những đóng góp của Đại sứ quán tại New Delhi.
vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam với Ấn Độ.
Đồng thời mong muốn mỗi một người Việt Nam tại Ấn Độ tiếp tục là cầu nối quan trọng, góp phần tăng cường.
Và củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ, sáng ngày 9 tháng 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa viếng tại đài tưởng niệm Mahatma Gandhi Rajghat.
Chiều ngày 9 tháng 12 tại thủ đô New Delhi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi hội kiến.
Với Tổng bí thư Đảng Cộng sản Ấn Độ Marxist CPIM Sitaram Yechury.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao lập trường kiên định.
Của Đảng Cộng sản Ấn Độ Marxist với chủ nghĩa Mark Lenin đi đầu trong cuộc đấu tranh của các đảng cánh tả.
Và tiến bộ trong việc bảo vệ quyền và lợi ích của người nghèo, dân tộc thiểu số.
Giai cấp công nhân và nhân dân lao động Ấn Độ.
Tổng bí thư Đảng CPIM Sitaram Yechury cho biết, luôn quan tâm đến tình hình phát triển của Việt Nam hiện nay.
Và đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa hai đảng và khẳng định sẽ tích cực góp phần thúc đẩy quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Tối 9 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Ấn Độ.
Sumitra Mahajan tại nhà Quốc hội Ấn Độ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh cơ quan lập pháp hai nước ký thỏa thuận hợp tác.
Khẳng định thỏa thuận sẽ là khuôn khổ pháp lý quan trọng cho quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Đồng ý với ý kiến của Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Sumitra Mahajan cho rằng hai nước có.
Thể mở rộng phát triển quan hệ trên nhiều mặt khác như giáo dục, văn hóa, khảo cổ. Sau hội đàm.
Hai nữ chủ tịch Quốc hội hai nước đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Hạ viện Ấn Độ.
Cùng chứng kiến lễ ký kết giữa đại diện cơ quan hữu quan hai nước.
Tối ngày 9 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng tiềm năng hợp tác kinh tế.
Thương mại giữa hai nước còn rất lớn, do vậy hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp xúc tiến.
Tạo đột phá trong trao đổi thương mại, tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng Narendra Modi cho biết các nhà đầu tư Ấn Độ.
Rất ấn tượng về môi trường đầu tư của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định ủng hộ các nhà đầu tư Ấn Độ đến Việt Nam sản xuất, kinh doanh.
Ngày 7 tháng 12, Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 đã họp kỳ họp thứ nhất.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Lý luận Trung ương đã nghe, thảo luận và cho ý kiến về ba bản dự thảo của.
Nhiệm kỳ 2016-2021, bao gồm nội dung công tác chủ yếu và chương trình làm việc toàn khóa.
Đổi mới lề lối làm việc và tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động, quy chế làm việc của các tiểu ban.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, đồng chí Đinh Thế Huynh hoan nghênh các thành viên hội đồng đã phát huy.
Cao độ tinh thần trách nhiệm, chủ động sáng tạo trong công việc với khí thế mới, quyết tâm mới.
Để có những đóng góp thiết thực, hiệu quả trong phát triển sáng tạo lý luận trong thực tiễn.
Vượt qua tình trạng lạc hậu của lý luận so với sự phát triển nhanh chóng của thực tiễn.
Sáng ngày 9 tháng 12 tại Hà Nội đã khai mạc hội nghị không chính thức các quan chức cấp cao APEC 2017.
Đây là hoạt động đầu tiên khởi động các hoạt động của năm APEC 2017 mà Việt Nam vinh dự được đăng cai tổ chức.
Với việc tập trung thảo luận các chương trình ưu tiên của Việt Nam đề ra trong năm chủ nhà APEC.
Hội nghị không chính thức các quan chức cấp cao lần này.
Chính là cơ sở để hoàn thiện về mặt nội dung cho cả năm APEC.
2017. Hội nghị do Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao, Chủ tịch SOM APEC Việt Nam Bùi Thanh Sơn chủ trì.
Với sự tham dự của đại diện các quan chức cấp cao các nền kinh tế thành viên APEC.
Ban thư ký APEC quốc tế và các tổ chức quan sát viên của APEC.
Hội nghị có 4 phiên thảo luận chính tập trung vào những kiến nghị của hội thảo quốc tế.
Được tổ chức thành công trước đó một ngày, bao gồm những ưu tiên, những hoạt động chính của năm APEC 2017.
Các đại biểu cho rằng.
Các nhà lãnh đạo APEC ra được tuyên bố Lima về khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.
là một cam kết mạnh mẽ nhất đối với tiến trình tự do hóa thương mại.
Khẳng định vai trò của APEC trong sự phát triển chung của nền kinh tế toàn cầu.
Trong tuần qua đã diễn ra hội nghị không chính thức các quan chức cấp cao APEC 2015.
Đây là hoạt động đầu tiên khởi động các hoạt động của năm APEC hai nghìn mười chín.
Mà Việt Nam vinh dự được đăng cai tổ chức.
Điều này thể hiện sự tin.
Nhiệm cao của cộng đồng quốc tế và đồng thời cũng là vinh dự.
Là trách nhiệm lớn lao đối với Việt Nam.
Trong việc cùng các nền kinh tế thành viên nỗ lực làm cho năm APEC hai nghìn.
Ghi đậm dấu ấn trong tiến trình phát triển không ngừng của diễn đàn APEC.
Thứ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có những chia sẻ đánh giá.
Về công tác chuẩn bị cho Việt Nam trong năm APEC hai nghìn hai mươi.
Và những kỳ vọng của khối doanh nghiệp Việt Nam đối với tác động của APEC hai nghìn.
Đây là một quá trình chuẩn bị mà chúng ta cũng đã chuẩn bị 2 năm.
Khi chính thức đăng cai cái năm APEC 2017.
Và chính phủ của chúng ta cũng đã lập ra một ban, Ủy ban Quốc gia của Việt Nam.
APEC 2017 và gồm có 5 tiểu ban và cả 5 tiểu ban.
Bao gồm tiểu ban nội dung, tiểu ban vật chất hậu cần.
Tiểu ban an ninh y tế, tiểu ban văn hóa, thông tin tuyên truyền.
Tất cả là chúng ta tiểu ban lễ tân.
Tất cả 5 tiểu ban này cùng với Ủy ban quốc gia.
Và Ban thư ký APEC quốc gia của Việt Nam đã sẵn sàng.
Đặc biệt là cái năm APEC 2017 này.
Các cái nền kinh tế đều muốn là Việt Nam đóng được cái vai trò của mình là tập hợp lại.
Và tiếp tục để cái diễn đàn APEC này là cái đầu tàu kéo cái nền kinh tế của thế giới.
Của chúng ta vượt qua những khó khăn hiện tại.
Và như vậy nó sẽ đóng góp trực tiếp mà muốn làm được việc đó.
Thì các doanh nghiệp sẽ là người vừa là người thực hiện.
Nhưng mà người vừa là người được hưởng thụ. Từ.
Những cái sáng kiến, những cái cơ chế mà chúng ta sẽ đưa ra thảo luận.
Trong suốt năm APEC này để làm sao tạo được môi trường thông thoáng nhất.
Cho các doanh nghiệp mà có thể hoạt động được ở trong các nền kinh tế APEC.
Trong đó có Việt Nam của chúng ta.
Khi tạo được môi trường thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Thì cũng là tạo cho môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp của Việt Nam của chúng ta.
Trong quá trình tái cơ cấu đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và phát triển các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình sự kiện chính trị tuần.
Của truyền hình nhân dân.